Thành phố Hà Nội cho biết bắt đầu từ ngày hôm nay ngày 1 tháng 3 năm 2016, Sở Giao thông Vận tải thành phố Hà Nội chính thức triển khai thực hiện cấp giấy phép lái xe quốc tế, sử dụng dịch vụ công trực tuyến mức độ 3 đối với thủ tục cấp giấy phép kinh doanh vận tải bằng xe ô tô.
Giấy phép lái xe quốc tế được cấp tại Sở Giao thông Vận tải thành phố Hà Nội sẽ có hiệu lực lưu hành tại 73 quốc gia trên thế giới.
Giấy phép lái xe quốc tế sẽ tạo điều kiện thuận lợi cho người dân khi đi công tác, học tập hoặc định cư ở nước ngoài.
Người có giấy phép lái xe quốc tế do Việt Nam cấp khi điều khiển phương tiện cơ giới tham gia giao thông trên lãnh thổ nước tham gia Công ước về giao thông đường bộ năm 1968 phải mang theo giấy phép lái xe quốc tế và giấy phép lái xe quốc gia.
Đối với việc triển khai sử dụng dịch vụ công trực tuyến mức độ 3 cho thủ tục cấp giấy phép lái xe vận tải bằng xe ô tô sẽ tạo thuận lợi cho tổ chức cá nhân đăng ký kê khai.
Thông tin trực tuyến, hồ sơ được kiểm tra trước khi qua mạng, hạn chế thời gian đi lại. Tổ chức cá nhân đề nghị cấp giấy phép là kinh doanh vận tải bằng xe ô tô đăng ký hồ sơ trực tuyến trên trang thông tin dịch vụ công trực tuyến có địa chỉ www.dvctt.sogtvt.hanoi.gov.vn hoặc tại chuyên mục dịch vụ công trực tuyến mức độ 3 trang thông tin điện tử của Sở Giao thông Vận tải Hà Nội với địa chỉ www.sogtvt.hanoi.gov.vn. Nộp hồ sơ trực tuyến tại bộ phận một cửa số 2 Phùng Hưng, Hà Đông, Hà Nội hoặc số 16 Cao Bá Quát, Ba Đình, Hà Nội theo lịch hẹn. Thưa quý vị và các bạn, trong những ngày gần đây, dư luận.

Hơn 1 km đã có hàng chục điểm mặt đường bị hư hỏng nặng. Được biết, đoạn đường này mới được sửa chữa và đưa vào sử.

Làm được một năm đã lở hết rồi, cái đoạn cua này.
Điều đáng lo ngại là đoạn đường bị hư hỏng xuống cấp nghiêm trọng này đi qua khu vực đồi núi.
Lưu lượng xe cộ, đặc biệt là các xe có trọng tải lớn đi lại rất ít.
Do đó người dân, dư luận địa phương đặt câu hỏi về chất lượng thi công tuyến đường này liệu có đảm bảo.
Là số vụ tai nạn giao thông xảy ra trong 3 ngày.
Từ ngày 27 đến ngày 29 tháng 2 năm 2016, làm chết 53 người, bị thương 50 người.